Phần lớn người chăn nuôi cá sấu ở nước ta hiện nay đang nghiêng về hướng nuôi lấy thịt do chi phí đầu tư chăm sóc ít hơn.
Chính vì tư duy này nên chất lượng da cá sấu của Việt Nam rất thấp, cộng thêm công nghệ thuộc da lạc hậu nên Việt Nam chỉ bán được sản phẩm thô cho nước ngoài.
Điều này khiến cho ngành nuôi và chế biến cá sấu của Việt Nam gặp nhiều khó khăn.
Một con cá sấu sẽ được tiêu thụ bằng nhiều cách.
Bán xuất khẩu nguyên con, xuất khẩu nguyên tấm da cá sấu.
Thịt cá sấu bán cho các nhà hàng, siêu thị hoặc cho các nhà máy phục vụ sản xuất thức ăn công nghiệp.
Làm nguyên liệu để sản xuất túi, ví, giày dép, tiêu thụ nội địa hoặc xuất khẩu.
Theo đơn vị này, mua 100 con cá sấu từ dân thì chỉ 20 con là lấy được ra ngay, còn lại đều phải nuôi từ 3 đến 6 tháng để dưỡng da phục vụ chế biến.
Điều này đã gây không ít tốn kém cho doanh nghiệp.
Ra những cái sản phẩm tốt thì cái bộ tấm da của con cá sấu nó phải không rách, không lủng thì nó mới có cái giá trị cao.
Một con cá sấu mà nếu như để lấy da mà tấm da tốt thì chỉ cần bộ da không thì đã là có lãi rồi.
Nhưng nếu trường hợp một con cá sấu mà để bị rách và bị lủng hai ba chỗ thì có thể cái doanh nghiệp thu mua bị lỗ.
Hiện nay có hai cách nuôi cá sấu: nuôi riêng từng con để dưỡng da đúng chuẩn, gọi là nuôi lấy da.
Cách còn lại là nuôi theo đàn, lấy thịt, đạt đủ số kg thì xuất bán.
Nhiều người lại nghiêng về hướng nuôi lấy thịt.
Kỹ thuật thuộc của mình á, vấn đề pha da pha đồ.
Nó dễ là phai màu, nó mau phai màu, đó, mà nó không được mềm nữa.
Cái da của mình thuộc xong ra sản phẩm rất là cứng.
Công nghệ mà thuộc da của Việt Nam hiện nay so với lại các nước thì mình cũng còn kém rất là xa.
Những cái nước mà nó có cái ngành công nghiệp thuộc da nó phát triển là ví dụ như Ý, Tây Ban Nha.
Thì hiện nay mình cũng đang trong quá trình, một số doanh nghiệp của mình cũng đang trong quá trình đi học về cái công nghệ thuộc da.
Trong khi đó.
Công nghệ thuộc da của Việt Nam lại không cao, các sản phẩm được thuộc da bằng công nghệ trong nước chỉ tiêu thụ ở thị trường nội địa, bán làm quà lưu niệm cho du khách.
Các sản phẩm như túi, ví, giày dép bằng da cá sấu made in Việt Nam, tất cả các công đoạn đều không cạnh tranh lại được với các sản phẩm cùng loại đến từ Ý, Tây Ban Nha hay nước láng giềng là Thái Lan về giá bán hay thương hiệu.
10 năm trước thì chúng tôi tự đi mua trực tiếp và chúng tôi mổ ở tại đơn vị, đồng thời thuộc da luôn.
Từ khi không được cấp giấy phép thì chúng tôi ngưng hoạt động và phải mua da từ nơi đó.
Thì vấn đề giá cả chúng tôi phải lệ thuộc bởi những công ty được cái giấy phép thuộc da.
Trong tổng số 39 cá nhân và tập thể nuôi cá sấu của tp Hcm thì hiện tại chỉ có 4 đơn vị là nuôi cá sấu chú trọng lấy da.
Điều này cho thấy ngành nuôi cá sấu trong nước đang lãng phí rất lớn nguồn nguyên liệu làm da khi chỉ xuất thô.
Nếu giải quyết được bài toán thuộc da thì sẽ giảm thiểu được việc chỉ tập trung vào xuất khẩu cá sấu thô, đẩy mạnh được sản xuất các sản phẩm từ da cá sấu để xuất khẩu.
Từ đó góp phần tiêu thụ cá sấu, nâng giá bán nguyên liệu cho người nuôi.